Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao 10 tấn gạo cho thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi.
Để hỗ trợ nhân dân phường Phổ Thạnh, Phổ Châu đang bùng phát dịch covid mười chín.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã vận động cán bộ chiến sĩ tham gia đóng góp nhiều ngày lương.
Đồng thời vận động công ty Hưng Phát Thành ở tp hcm cùng tham gia hỗ trợ 10 tấn gạo trị giá 150 triệu đồng.
Số gạo trên sẽ được thị xã Đức Phổ khẩn trương phân bổ cho người dân trong vùng tâm dịch phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu.
Sự kịp thời hỗ trợ của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi phần nào giúp người dân vượt qua khó khăn trong thời điểm phong tỏa.